Thưa quý vị, các tỉnh Trung Trung Bộ tối nay đã có mưa to và gió lớn, một số nơi đã có những thiệt hại ban đầu do bão gây ra. Sau đây là phần tổng hợp của chúng tôi.
Đến thời điểm này, do ảnh hưởng của bão số 4 tại tỉnh Quảng Trị đã có mưa to đến rất to. Một số nơi đã có gió mạnh như tại đảo Cồn Cỏ gió mạnh cấp 7, giật cấp 8. Cấp độ rủi ro thiên tai do bão đối với Quảng Trị là cấp 3.
Nghiêm trọng hơn, xuất hiện một trận lốc xoáy mạnh quét qua thị trấn ven biển Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay đã gây thiệt hại nặng nề về nhà cửa, trụ sở, cây cối.
Theo báo cáo ban đầu có khoảng 300 nhà dân và lều quán, các gian hàng ở chợ Cửa Việt bị sập và tốc mái, 4 người bị thương.
Hiện nay, huyện Gio Linh đang huy động các lực lượng tại chỗ khẩn trương khắc phục hậu quả, đồng thời sắp xếp nơi an nghỉ tạm thời cho những người dân bị tốc mái nhà.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Thông. Ở dưới sông Hàn, nhiều ngư dân vẫn ở lại trên thuyền, chưa chịu lên bờ theo yêu cầu của chính quyền.
Trước tình hình đó, cảnh sát giao thông công an Đà Nẵng đã cử cán bộ chiến sĩ phối hợp với thủy đoàn bộ đội biên phòng, công an quận Ngũ Hành Sơn tổ chức xuống từng tàu thuyền, vận động đưa người dân lên bờ trú tránh.
Trên các tuyến đường trung tâm Đà Nẵng rất ít người di chuyển. Tại một số tuyến đường đã xuất hiện cây xanh ngã đổ.
Theo ghi nhận tại Thừa Thiên Huế, các lực lượng công an địa phương đang nỗ lực khẩn trương hơn trong việc kêu gọi giúp đỡ người dân vùng nguy hiểm, nhà tạm dột nát di tản đến nơi ẩn trú an toàn.
Tại các địa điểm sung yếu, cán bộ chiến sĩ, công an, quân đội đã đội mưa đến từng nhà vận động, cõng người tàn tật, người già neo đơn, đưa người bệnh đến được những ngôi nhà cao tầng kiên cố để phòng tránh bão số 4.
Tính đến 20 giờ tối ngày hôm nay đã di rời 14.450 hộ với 45.051 khẩu.
Về cơ bản, Thừa Thiên Huế đã sơ tán dân tại các vùng nguy hiểm.
Đến tối ngày hôm nay ngày 27 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã xuất hiện mưa to đến rất to, lượng nước trên các sông đang lên nhanh, nguy cơ ngập lụt ở nhiều nơi, sạt lở cao tại các huyện Đắk Cơ Lây, Con Plong, Tu Mơ Rông, Con Rẫy.
Hiện nay tỉnh đã di rời 519 hộ dân với 1.654 nhân khẩu, dự kiến tiếp tục di rời gần 100 hộ với gần 900 nhân khẩu.
Điểm trường nằm trong vùng nguy cơ sạt lở, ngập úng cần phải di rời.
Kon Tum đã chuẩn bị đầy đủ nhân lực, vật lực, sẵn sàng ứng phó với mọi hình thái thiên tai trước, trong và sau bão số 4.